Thưa quý vị và các đồng chí, trong đấu tranh phòng chống tội phạm, hàng ngày hàng giờ, bao cán bộ chiến sĩ luôn phải đối diện với khó khăn, nguy hiểm.
Và vào sáng nay tại Cần Thơ, Đại tá Lương Văn Bền, Phó Giám đốc Công an thành phố đã đến Bệnh viện Đa khoa Trung ương thành phố Cần Thơ để thăm tặng quà đồng chí Võ Tấn Hòa, công an viên xã Mỹ Khánh bị thương trong lúc làm nhiệm vụ.
Trước đó vào khoảng 1 giờ ngày 27 tháng 9, tổ tuần tra của Công an xã Mỹ Khánh tuần tra trong khu vực ấp Mỹ Long phát hiện hai thanh niên điều khiển xe phân khối lớn không có biển kiểm soát, có biểu hiện nghi vấn.
Tổ tuần tra yêu cầu dừng xe kiểm tra, ngay lập tức hai thanh niên này đã quay đầu xe, tăng ga đâm thẳng vào lực lượng tuần tra để tẩu thoát.
Lúc này đồng chí Võ Tấn Hòa lao vào với ý định đạp ngã xe của đối tượng để khống chế, nhưng bị đối tượng dùng súng điện tự chế loại dùng để săn chó bắn trúng vào tay phải của đồng chí Hòa, làm anh ngất tại chỗ.
Tại bệnh viện, thay mặt Ban Giám đốc Công an thành phố Cần Thơ, Đại tá Lương Văn Bền đã tặng 5 triệu đồng, Công an huyện Phong Điền tặng 5 triệu đồng, Ủy ban nhân dân huyện Phong Điền gửi tặng 1 triệu đồng để động viên tinh thần dũng cảm trong khi làm nhiệm vụ của đồng chí Hòa.